Đều kêu gọi cử tri dồn phiếu cho ông Emmanuel Macron để ngăn chặn kịp thời nguy cơ tư tưởng cực hữu bao trùm nước Pháp.
Dường như các điểm trong tranh cử trước đây như việc làm, kinh tế, an ninh hay gắn kết Liên minh châu Âu EU không còn nhiều sức ảnh hưởng như vòng một.
Thì giờ đây yếu tố cực hữu được coi là có ý nghĩa quyết định trong vòng 2 cuộc bầu cử Tổng thống Pháp.
Một câu hỏi được đặt ra là liệu nước Pháp có đạt được sự đoàn kết mạnh mẽ như 15 năm trước không?
Khi mà giờ đây chính sách của phe cực hữu dưới sự lãnh đạo của bà Le Pen mềm mỏng hơn và bối cảnh châu Âu và nước Pháp cũng tạo lợi thế tăng điểm cho cực hữu hơn.
Và tỷ lệ cao mà bà Le Pen đã đạt được trong cuộc bầu cử vòng 1.
Điều nguy hiểm là nhiều người không để ý đến rằng.
Chính bà Marine Le Pen đã có thể vào được đến vòng hai.
Rằng cực hữu đã có mặt trong vòng hai một cuộc bầu cử tổng thống.
Tôi cho rằng cần phải nghiêm túc và gấp rút huy động cử tri bỏ những lá phiếu hữu ích cho ông Macron.
Lãnh đạo phong trào tiến bước, trong số đó chắc chắn sẽ có tôi.
Không ngần ngại chút nào khi thừa nhận rằng tôi thấy mình có bổn phận bỏ phiếu cho ông Macron.
Tiếp sau vòng một cuộc bầu cử, giới phân tích Pháp đang giải mã nhiều chỉ số quan trọng.
Đáng chú ý, cử tri ở nhiều vùng nông thôn đã bầu cho ứng cử viên cực hữu.
Trong khi cử tri ở các khu dân cư trung và cao cấp đã bỏ phiếu cho ông Macron.
Với sự ủng hộ mạnh mẽ từ chính giới, rõ ràng là ông Macron đang có lợi thế so với bà Le Pen.
Trước khi hai người bước vào cuộc quyết đấu cuối cùng.